Sau một ngày xét xử sơ thẩm vào chiều ngày 30 tháng 12, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo Trịnh Văn Khiêm.
Cựu Phó Tri cục thi hành án dân sự huyện Tịnh Biên 7 năm tù và Nguyễn Nhật Thiện, thư ký, 6 năm tù cùng về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời cấm các bị cáo đảm nhiệm chức vụ 3 năm sau khi chấp hành xong bản án.
Theo cáo trạng, Khiêm là chấp hành viên Phó Tri cục trưởng phụ trách Tri cục thi hành án dân sự huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang từ năm 2013.
Và Thiện là thư ký được phân công tổ chức thi hành quyết định thi hành án theo đơn yêu cầu của Tri cục thi hành án dân sự huyện Tịnh Biên.
Quá trình tổ chức thi hành án, vì động cơ vụ lợi cá nhân, lạm dụng chức vụ quyền hạn được giao, lợi dụng lòng tin của đương sự.
Khiêm đã chỉ đạo Thiện lập biên bản giải quyết thi hành án để thu số tiền.
Trên 695 triệu đồng của hai bị hại nộp để mua tài sản chúng đấu giá, không viết phiếu thu, không nộp tiền vào quỹ cơ quan theo quy định.
Để ngoài sổ sách kế toán, cùng nhau chiếm đoạt và sử dụng vào mục đích cá nhân.
Do không nhận được tài sản chúng đấu giá, bị hại đã có đơn khiếu nại đến cơ quan thi hành án.
Trong quá trình điều tra, hai bị cáo đã giao nộp lại số tiền đã chiếm đoạt.